Thưa quý vị, sau những ngày vui xuân đón Tết, người dân các tỉnh miền Tây lại tiếp tục hành trình đến thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận để công tác, lao động, học tập.
Vào thời gian này, lực lượng của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức trao tặng khăn lạnh, nước uống và đủ nhiên liệu miễn phí cho người dân đi xe máy.
Với mong muốn mọi người có thể đảm bảo sức khỏe và an toàn trong chuyến hành trình dài.
Sáng ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết, trên quốc lộ 1A, rất đông người dân từ các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau đi xe máy.
Chở theo nhiều đồ đạc hướng về thành phố Hồ Chí Minh để quay trở lại công việc sau kỳ nghỉ Tết.
Khi đi qua địa bàn tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập chốt dừng chân tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành để hỗ trợ người dân.
Hàng trăm khăn lạnh, chai nước uống đã trao tận tay người dân khi đi ngang qua đây.
Đồng thời hỗ trợ đổ xăng miễn phí.

đồng thời hỗ trợ người dân khi đi ngang qua đây
Các đô thị để công tác, lao động, học tập. Bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm để phòng ngừa tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng còn thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân bằng các hoạt động thiết thực và ý nghĩa. Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt trên tuyến quốc lộ 1 bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như là quá tốc độ, điều khiển xe trong hơi thở có nồng độ cồn, rồi chở quá số người quy định. Thì qua